Cảnh báo khoảng 1,6 tỷ người lao động trong các lĩnh vực kinh tế phi chính thức có nguy cơ mất kế sinh nhai do đại dịch COVID-19.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF vừa kêu gọi các nhà hoạch định chính sách châu Á mở rộng mạng lưới an sinh xã hội cho nhóm người lao động phi chính thức tại khu vực.
Trong bối cảnh hoạt động của các doanh nghiệp tê liệt, những đối tượng dễ bị tổn thương nhất chính là các lao động phi chính thức hoặc những người làm các công việc bán thời gian hay công việc tạm thời.
Đây là những người không có bảo hiểm xã hội và làm việc trong các lĩnh vực không chịu sự quản lý hay áp thuế dưới bất kỳ hình thức nào của các chính phủ.
Theo thống kê, lao động phi chính thức ở châu Á-Thái Bình Dương chiếm gần 60% việc làm trong các lĩnh vực phi nông nghiệp.
Dù hầu hết các thị trường chứng khoán tại châu Á đều tạm dừng giao dịch trong ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Song ở những thị trường mở cửa vẫn chứng kiến tình trạng ảm đạm do tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19 tới tâm lý của giới đầu tư.
Cũng như khả năng căng thẳng gia tăng trong quan hệ thương mại Mỹ-Trung.
Chốt phiên giao dịch, chỉ số Nikkei của Nhật Bản giảm 2,8%, trong khi sàn chứng khoán Australia giảm tới 5%, mức giảm cao nhất trong một tháng qua.
Còn tại châu Âu, mở phiên giao dịch, chỉ số FTSE 100 của London giảm 2,3.
Trong khi đó, các thị trường chứng khoán tại Đức và Pháp đóng cửa do nghỉ lễ.
Trước đó, chốt phiên giao dịch 30 tháng 4, thị trường chứng khoán Mỹ cũng ngập trong sắc đỏ khi các chỉ số chính đều giảm từ 0,3 tới 1,2.
Giá dầu đang phục hồi và dần nới rộng đà tăng sau báo cáo cho thấy lượng dầu dự trữ tại các kho ở Mỹ tăng ít hơn dự kiến.
Và thỏa thuận cắt giảm sản lượng của các nước trong và ngoài tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ, còn gọi là OPEC cộng, đã chính thức có hiệu lực.
Giá dầu Brent giao tháng 7 tại thị trường Singapore bắt đầu được giao dịch hôm nay tăng 34 cent, tương đương 1,3%, lên mức 26,82 đô la một thùng.
Trong khi đó, giá dầu WTI giao tháng 6 tăng 91 cent, tương đương 4,77% lên mức 20 đô la một thùng.
Nguyên nhân là do dự trữ.
Dầu thô của Mỹ trong tuần trước chỉ tăng thêm 9 triệu thùng, cùng với đó là thỏa thuận cắt giảm sản lượng gần 10 triệu thùng một ngày của OPEC cộng chính thức có hiệu lực từ hôm nay, mùng 1 tháng 5.
Thưa quý vị, cuộc khủng hoảng COVID-19 không chỉ là một thảm họa đối với sức khỏe toàn cầu, mà nó còn mang lại sự thay đổi trong trật tự thế giới.
Tác động toàn cầu của đại dịch COVID-19 đã đặt ra một câu hỏi cơ bản rằng liệu đây có phải là một trong những thời khắc lịch sử làm thay đổi thế giới mãi mãi khi sự cân bằng sức mạnh kinh tế và chính trị có sự chuyển dịch rõ ràng?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu qua phóng sự sau đây.
Đối với nhiều cá nhân và gia đình, sau khi đại dịch Covid-19 xuất hiện.
Cuộc sống bình thường đã thay đổi theo những cách mà họ chưa từng tưởng tượng.
Vậy, đại dịch này đã ảnh hưởng tới cách hành xử của các quốc gia, các chính phủ, các nhà lãnh đạo cũng như các mối quan hệ như thế nào?
Liệu họ có hợp tác chặt chẽ hơn với nhau hay sự thiệt hại chung hiện nay sẽ khiến họ chia rẽ sâu sắc hơn?
Đại dịch COVID-19 về ngắn hạn được cho là sẽ tạo ra một thế giới ít cởi mở hơn, ít thịnh vượng và ít tự do hơn.
Đại dịch sẽ khiến các nước củng cố.
Hơn nữa chủ nghĩa dân tộc, chính phủ các nước dù ở thể chế nào cũng đều có những giải pháp khẩn cấp để kiểm soát khủng hoảng.
Và nhiều người sẽ miễn cưỡng từ bỏ những quyền lực mới này khi khủng hoảng kết thúc.
Trong khi đó, cựu Thủ tướng Italia Enrico Letta đã từng cảnh báo rằng đại dịch COVID-19 có thể thúc đẩy chương trình.
Nước Mỹ trước tiên của Tổng thống Donald Trump.
Điều này được thể hiện rõ qua cách hành xử của Mỹ khi không chỉ một lần nẫng tay trên các thiết bị y tế chống dịch COVID-19 từ chính các đồng minh của mình.
Không chỉ Mỹ, nhiều nước khác cũng sẽ theo đuổi cách tiếp cận kiểu Italia trước tiên, nước Bỉ trước tiên hay nước Đức trước tiên trong bối cảnh hiện nay.
Theo các chuyên gia, COVID-19 cũng sẽ thúc đẩy sự chuyển dịch của quyền lực và ảnh hưởng từ Tây sang Đông.
Phản ứng ở châu Âu và Mỹ được đánh giá là khá chậm trễ khi so sánh với Trung Quốc, Hàn Quốc, Singapore.
Điều này làm lu mờ những tiến bộ của thương hiệu phương Tây.
Sau những sai lầm ban đầu, chính phủ.
Trung Quốc đã tìm mọi cách để biến COVID-19 thành một câu chuyện thành công.
Bằng cách đề xuất viện trợ Italia cùng các nước khác bị ảnh hưởng nặng bởi dịch bệnh.
Trung Quốc đang tìm cách khẳng định vai trò toàn cầu của mình và đại dịch COVID-19 đã trở thành công cụ quyền lực mềm để soán ngôi Mỹ.
Trong khi đó, các nhà phân tích cho rằng sự lãnh đạo của Mỹ trong đại dịch COVID-19 dường như cho thấy sự thất bại.
Điều đó đặt người Mỹ vào một sự nguy hiểm không cần thiết.
Trong khi lại gạt chính mình khỏi vai trò lãnh đạo trong bối cảnh khủng hoảng toàn cầu.
Đặc biệt là khi tuyên bố cắt viện trợ cho Tổ chức Y tế Thế giới.
Cuộc khủng hoảng quản trị toàn cầu và nội địa có thể thay đổi bản chất của trật tự thế giới theo nhiều cách.
Nếu Mỹ vẫn vắng bóng mà không có động thái gì.
Trung Quốc có thể tận dụng cuộc khủng hoảng này để bắt đầu thiết lập các quy tắc mới theo tầm nhìn quản trị toàn cầu của riêng họ.
Một số ý kiến cho rằng tác động của đại dịch COVID-19 đối với nền kinh tế Mỹ sẽ khắc nghiệt hơn so với Trung Quốc.
Nếu nhận định này trở thành hiện thực, nó sẽ thúc đẩy quyền lực xoay sang châu Á.
Sự thiệt hại của Mỹ cả về quyền lực cứng lẫn quyền lực mềm sẽ làm nổi bật sự dịch chuyển một trật tự thế giới hậu Mỹ, một thế giới đa phương.
Theo các chuyên gia, toàn cầu hóa cũng có hai mặt.
Ở mặt tích cực, dòng người đi lại xuyên biên giới, dòng lưu thông hàng hóa, tiền tệ và thông tin sẽ tạo ra cơ hội và sự thịnh vượng mới.
Mặt khác, nó có thể làm tồi tệ thêm sự cách biệt toàn cầu, chủ nghĩa.
Khủng bố, tội phạm xuyên quốc gia và tất nhiên là cả sự lây lan nhanh chóng khi xảy ra đại dịch.
Đại dịch COVID-19 có thể là giọt nước làm tràn ly của toàn cầu hóa kinh tế.
Kiến trúc của quản trị kinh tế toàn cầu được thiết lập vào thế kỷ 20 đang gặp rủi ro và nó làm gia tăng triển vọng rằng các nhà lãnh đạo chính trị có thể rút lui vào cuộc cạnh tranh địa chính trị.
Dù vậy, COVID-19 khiến các nước nhận thức được tầm quan trọng của việc đầu tư nhiều hơn vào hệ thống y tế toàn cầu cũng như quốc gia.
Hơn nữa, nó càng đòi hỏi sự hợp tác cả về song phương và đa phương.
Vì thế, cuộc khủng hoảng hiện nay sẽ không chấm dứt xu hướng toàn cầu hóa và chủ nghĩa đa phương.
Sự thu mình của các nước sẽ chỉ khiến cho phản ứng quốc tế đối phó với vấn đề mang tính toàn cầu trở nên kém hiệu quả và chính họ có thể sẽ phải chịu hậu quả nặng nề hơn.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Khoảng 50 đến 70 tấn cá chết đã xuất hiện dọc sông Scheldt.
Chạy dọc qua biên giới giữa Pháp và Bỉ.
Nguyên nhân của tình trạng cá chết hàng loạt này được xác định là do ô nhiễm từ một nhà máy đường tại Pháp.
Nhà máy này đã làm rò rỉ khoảng 100.000 mét khối nước thải từ nửa đầu tháng 4.
Nguồn nước thải sau đó đã chảy ra sông Scheldt gây chết cá.
Đáng lo ngại, đây là các con sông chính đổ ra cảng biển Antwerp, cảng lớn thứ hai châu Âu, sau Rotterdam.
Nội các Thái Lan vừa thông qua khoản ngân sách trị giá 50 tỷ bạt, tương đương với 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Để cải thiện chất lượng của 8.000 trường tiểu học và trung học cơ sở tại các vùng xa xôi trên toàn quốc trong giai đoạn
Bộ Giáo dục Thái Lan cho biết phần lớn số tiền trong ngân sách sẽ được sử dụng để cải thiện các kỹ năng ngoại ngữ của học sinh tại các trường này.
Thái Lan muốn thu hẹp khoảng cách nhằm cải thiện chất lượng giáo dục của nước này.
Dự kiến mỗi làng xã sẽ có một trường được chọn là trường điểm và sẽ được tài trợ để cải thiện chất lượng giảng dạy.
Ngoài mục tiêu cải thiện các kỹ năng ngoại ngữ cho học sinh.
Ngân sách vừa được thông qua cũng sẽ được sử dụng để cải thiện các kỹ năng số và môi trường học đường, cơ sở vật chất và quản trị.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái, chào tạm biệt.